Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những ngày tới,
Chịu ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Các địa phương của Bắc Bộ và Trung Bộ có nguy cơ cháy nổ.
Hỏa hoạn bởi nhu cầu người dân dùng điện tăng cao.
Cùng với đó, nguy cơ cháy rừng cũng được cảnh báo tại các tỉnh Trung Bộ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày mai, nắng nóng ở hầu khắp Bắc Bộ với nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ lúc 13 giờ phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Nắng nóng ở Bắc Bộ có khả năng kéo dài thêm 2 ngày tới.
Ở các tỉnh Trung Bộ tiếp tục gay gắt trong 4 đến 5 ngày tới.
Đặc biệt trong ngày mai, chỉ số tia cực tím ở Hà Nội và Đà Nẵng.
Có thể từ 7 đến 9, ứng với mức gây hại cao đối với cơ thể con người.